Đầu. Diễn biến hành vi phạm tội qua dữ liệu camera đã ghi nhận, phản ánh động cơ phạm tội đê hèn, tàn độc, mục đích phạm tội là cố ý gây thương tích, sử dụng hung khí nguy hiểm tác động vào người của cháu VA.
Hành vi phạm tội diễn ra liên tiếp nhiều ngày, nhiều lần, thậm chí cả ban đêm, được thực hiện cùng phương thức thủ đoạn, cùng phương tiện, xảy ra tại một địa điểm.
Hậu quả của hành vi phạm tội là từ những căn cứ nêu trên, theo quan điểm của luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Đã có đủ cơ sở xác định hành vi của Nguyễn Kim Trung Thái đã cấu thành tội giết người với vai trò đồng phạm với Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Lỗi của Thái trong trường hợp này là lỗi cố ý gián tiếp, quy định tại khoản 2 điều 10 Bộ luật Hình sự.
Luật sư Anh Thơm cho biết, Thái Viết Trang dùng chân tay hung khí nguy hiểm tác động lên con mình nhiều lần, liên tiếp, có thể nguy hiểm đến tính mạng, nhưng không nghĩ đến hậu quả chết người như nhiều lần trước.
nhận thức của thái trong trường hợp này thuộc lỗi cố ý gián tiếp quy định tài khoản hai điều mười bộ luật hình sự
nhận thức của thái trong trường hợp này thuộc lỗi cố ý gián tiếp nên hậu quả xảy ra đến đâu thì thái phải chịu trách nhiệm đến đó
Cháu Va tử vong, Thái phải chịu trách nhiệm đồng phạm giết người là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Cháu Va là con ruột của Nguyễn Kim Trung Thái và chị Nguyễn Thị Hạnh.
Tháng 8 năm 2020, Thái và chị Hạnh ly hôn. Thái được Tòa án Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh giao quyền chăm sóc, nuôi dưỡng cháu VA.
Khoảng tháng 9 năm 2020, Nguyễn Võ Quỳnh Trang đến chung sống như vợ như chồng với Thái tại căn hộ 1605 Topaz 2, Saigon Pearl, số 92 Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh.
Cháu Va ở cùng với Thái và Trang từ thời gian này.
Từ ngày 7 tháng 12 năm 2021 đến ngày 22 tháng 12 năm 2021, Trang đã nhiều lần thực hiện hành vi tác động vật lý tiêu cực lên cháu VA, nhốt vào chuồng chó, không cho mặc quần áo.
Việc làm này được làm đi làm lại nhiều lần.
Khiến Va rời xa cõi đời vào ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Có thể thấy, hầu hết các ý kiến yêu cầu cần phải xử lý nghiêm các bị can trên pháp luật nhằm răn đe, giáo dục và phòng ngừa.
Riêng đối với cha ruột của cháu bé cần phải làm rõ các hành vi phạm tội, tránh bỏ lọt tội phạm.
Thưa quý vị, có nhiều khán giả chia sẻ rằng mỗi lần theo dõi thông tin về vụ án này là một lần những cảm xúc phẫn nộ tột cùng lại dâng lên.
Những đòn roi và hàng loạt hành vi man dợ như thời Trung Cổ là quá sức chịu đựng.
Với cả một người lớn khỏe mạnh, huống chi nạn nhân ở đây lại là một bé gái còn đang ở tuổi ăn tuổi lớn.
Hy vọng pháp luật sẽ thật công tâm và đưa ra bản án thích đáng cho những hành vi mất nhân tính này.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.